Để ngăn chặn kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19, bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Sớm đưa địa phương trở về trạng thái bình thường mới.
Nhiều tỉnh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 trên phạm vi toàn tỉnh từ giờ ngày 1 tháng 9 năm 2021.
Đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2021, yêu cầu người dân thực hiện nghiêm.
Khuyến cáo không ra đường từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Tại Long An, sau 43 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Ubnd tỉnh Long An cho biết địa phương tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Bốn địa phương còn lại gồm Bến Tre giãn cách toàn tỉnh theo chỉ thị 16 đến ngày mười tháng 9.
Tây Ninh đến ngày 12 tháng 9, Kiên Giang đến ngày 6 tháng 9, Trà Vinh đến ngày mười tháng 9.
Riêng Tiền Giang giãn cách thành phố Mỹ Tho.
Huyện Chợ Gạo, Châu Thành, Cái Bè, Gò Công Đông, thị xã Cai Lậy và thị xã Gò Công đến ngày 15 tháng 9.
Bốn huyện còn lại được nới lỏng giãn cách theo chỉ thị số 15.
Ngành y tế những tỉnh này cho biết dịch bệnh cơ bản được kiềm chế.
F trong cộng đồng có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, đà lây nhiễm ở những vùng có nguy cơ cao vẫn còn phức tạp.
Nhiều ca nhiễm chưa được phát hiện triệt đề.
Trong khi đó, từ sáng nay, Thanh Hóa đã quyết định giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 đối với huyện Nga Sơn do có 11 ca dương tính trên địa bàn huyện.